Trong khi đó, tại Bắc Giang, một bệnh nhân người Trung Quốc có biểu hiện ho, sốt đã có kết quả xét nghiệm âm tính với chủng mới của virus corona.
Phía bệnh viện đã cho bệnh nhân xuất viện vào chiều qua 28 tháng 1.
Còn theo kết quả xét nghiệm của Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên, các mẫu bệnh phẩm của hai bệnh nhân.
Trong đó có một tiếp viên hàng không đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên đều âm tính với chủng mới của virus corona.
Sáng nay, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng cho biết, hiện tại thành phố Đà Nẵng đang theo dõi 28 trường hợp nghi ngờ mắc viêm phổi cấp do virus corona.
Gồm 10 người Trung Quốc, 2 người Malaysia, 16 trường hợp người Việt Nam.
Những người này đều đi từ nước ngoài về nhưng không phải từ các vùng đang có dịch.
Khi qua cửa khẩu phát hiện có sốt nhẹ. Hiện tất cả đều đang được theo dõi tại Bệnh viện Đà Nẵng và không có trường hợp.

Ngay từ khi tình hình dịch bệnh viêm phổi cấp do chủng mới của virus corona gây ra diễn biến phức tạp.
Có nguy cơ lây lan tại Trung Quốc, lãnh đạo Bộ Công an đã có điện chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Khẩn trương xây dựng các phương án, kế hoạch để phòng chống dịch bệnh nguy hiểm này.
Và ngày hôm nay 29 tháng 1, Bộ Công an tiếp tục có điện yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tập trung triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm sau.
Thực hiện nghiêm túc điện chỉ đạo của lãnh đạo bộ và hướng dẫn của Cục Y tế ngày 24 tháng 1 năm 2020 về phòng chống dịch bệnh. 2.
Công an các đơn vị địa phương phối hợp các bộ, ngành liên quan kiểm soát chặt chẽ việc xuất nhập cảnh.
Tại các cửa khẩu đường bộ, đường không, đường biển, cả người và hàng hóa, đặc biệt là nghiêm cấm việc nhập.
Vận chuyển động vật hoang dã vào Việt Nam, có biện pháp soi chiếu, sàng lọc, kiểm dịch y tế nghiêm ngặt tại các cửa khẩu.
Tham mưu chính quyền địa phương tuyên truyền vận động người dân không qua lại đường mòn lối mở biên giới.
Tới các vùng dịch bệnh tại Trung Quốc để phòng ngừa bị lây nhiễm bệnh.
Công an các đơn vị địa phương tăng cường kiểm tra, phát hiện, ngăn chặn, xử lý các đối tượng tung tin thất thiệt về tình hình dịch bệnh.
Chủ động kế hoạch, phương án phòng chống, tham gia dập tắt dịch bệnh và đảm bảo an ninh trật tự.
Trong tình huống có dịch bệnh bùng phát tại nước ta.
Lực lượng quản lý xuất nhập cảnh tạm thời không giải quyết cấp thị thực du lịch vào Việt Nam đối với những người đến từ vùng dịch bệnh.
Cục Y tế chủ trì, các cơ sở y tế lâm sàng Công an Nhân dân phối hợp thành lập một số đội cơ động thường trực phòng chống dịch.
Các bệnh viện 19 tháng 8, 19 tháng 9, 30 tháng 4, y học cổ truyền, chủ động phương án ứng phó, sẵn sàng tiếp nhận bệnh nhân.
Khi có chỉ đạo của Bộ Y tế trong phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới virus corona.
Theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng.
Chính phủ tại công điện số 05 CTTG ngày 28 tháng 1 năm.
Cũng trong ngày hôm nay, Bộ Y tế và WHO đã đưa ra khuyến cáo mới nhất để người dân chủ động phòng chống dịch bệnh nguy hiểm này.
Cụ thể như sau.
Tránh đi lại du lịch nếu đã có sốt, ho hoặc khó thở.
Đến ngay cơ sở y tế khi có triệu chứng nghi ngờ.
Đồng thời chia sẻ lịch trình di chuyển của bạn với nhân viên y tế.
Tránh tiếp xúc với người bị sốt, ho.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng.
Tránh chạm tay vào mắt, mũi, miệng.
Khi ho, hắt hơi, hãy che kín miệng và mũi bằng khăn giấy hoặc tay áo.
Sau sử dụng khăn giấy, bỏ vào thùng rác rồi rửa tay.
Nếu thấy có dấu hiệu ốm khi đi lại, du lịch, thông báo ngay cho nhân viên hàng không, đường sắt, ô tô và tìm đến cơ sở y tế càng sớm càng tốt.
Chỉ sử dụng các loại thực phẩm chín.
Không khạc nhổ bừa bãi nơi công cộng, tránh tiếp xúc gần.
Động vật nuôi hoặc hoang dã. 7. Đeo khẩu trang khi đến chỗ đông người hoặc khi tiếp xúc với người có triệu chứng bệnh.
Một trong những dấu ấn đó là tại Đại hội 12 của Đảng.
Trung ương đã nhận định kinh tế tư nhân là một động lực quan trọng của nền kinh tế.
Từ đó, nhiều chủ trương, chính sách đã được ban hành là nền tảng để thành phần kinh tế này có bước phát triển khởi sắc, mang lại những luồng sinh khí mới cho đất nước.
Dựa trên nền tảng công nghệ số, doanh nghiệp này đã phát triển và cung cấp nhiều dịch vụ trong lĩnh vực giao thông vận tải để kịp thời đáp ứng nhu cầu người dân.
Chính sách khuyến khích khởi nghiệp trong lĩnh vực công nghệ.
Những năm qua đã giúp nhiều doanh nghiệp trẻ năng động, mạnh dạn đầu tư vào lĩnh vực này, tạo ra luồng sinh khí mới cho nền kinh tế, đóng góp cho GDP, tạo ra nhiều công ăn việc làm hơn cho xã hội.
Thực sự thì là trước mắt là có cái sự quan tâm của Đảng, Chính phủ thì các cái doanh nghiệp là thấy đấy là một cái động viên, một cái động lực tốt.
Vì đi cùng với cái sự quan tâm đấy sẽ ra đời các cái chính sách và các cái chương trình hỗ trợ.
Và đặc biệt là đối với những cái lĩnh vực mới.
Nhà nước cũng rất là mở cửa trong việc đưa ra các mô hình thí điểm sandbox.
Những cái này nó rất là tốt cho các cái mô hình của startup nói riêng cũng như các cái doanh nghiệp đổi mới sáng tạo và ứng dụng công nghệ.
Trong phát triển du lịch, nhờ chủ trương của Đảng và những chính sách kịp thời của chính phủ, lĩnh vực này cũng đã đón nhận những làn sóng đầu tư mạnh mẽ của nhiều doanh nghiệp tư nhân.
Tháng 11 năm 2019, du lịch Việt Nam đón hơn 1,8 triệu lượt khách quốc.
Đạt kỷ lục chưa từng có từ trước đến nay.
Đây là kết quả của sự chung tay giữa nhà nước và tư nhân tạo đột phá cho ngành kinh tế mũi nhọn này.
Chúng ta đã cải thiện được cái môi trường du lịch, cải thiện được cái cơ chế chính sách, cải thiện được cái nguồn nhân lực, cải thiện được cái công tác quảng bá xúc tiến.
Thống kê gần đây của Bộ Kế hoạch Đầu tư cho thấy, kinh tế tư nhân đang tạo ra khoảng 42% GDP.
Riêng lĩnh vực dịch vụ 85% GDP.
Ngân sách nhà nước, thu hút khoảng 85% lực lượng lao động cả nước.
Những con số ấn tượng này có được đều xuất phát từ chủ trương đường lối đúng đắn kịp thời trong sự lãnh đạo của Đảng.
Đó là nghị quyết số 10 về phát triển khu vực kinh tế tư nhân thành một động lực quan trọng của nền kinh tế.
Cũng nhờ cái nghị quyết này mà cái vai trò của khu vực kinh tế tư nhân được đánh giá cao hơn, tạo ra một sự khích lệ nhiều hơn bên cạnh những giải pháp.
Nó đưa ra để khuyến khích cái phát triển khu kinh tế tư nhân.
Thực sự nói nó tạo ra một cái khí thế mới, một cái động lực mới cho phát triển của khu vực kinh tế tư nhân.
Từ những nghị quyết bám sát thực tiễn của Đảng, các cơ chế chính sách hỗ trợ phù hợp đã được Chính phủ ban hành.
Không riêng gì lĩnh vực du lịch đạt những dấu mốc phát triển ấn tượng.
Các ngành kinh tế khác như xây dựng cầu đường, cảng hàng không vốn được xem là thế mạnh của doanh nghiệp nhà nước.
Cũng đã được doanh nghiệp.
Tư nhân đầu tư xây dựng. Đặc biệt, các lĩnh vực công nghiệp ô tô, nông nghiệp công nghệ cao, sản xuất phần mềm.
Internet vạn vật kết nối cũng được khối doanh nghiệp tư nhân đầu tư mạnh mẽ.
Khu vực kinh tế tư nhân trong nước đang có những cơ hội và thực sự họ đang thể hiện là một động lực quan trọng.
Và đang ngày càng đóng góp nhiều.
Tôi tin rằng năm 2020 khu vực này vẫn đang trên đà phát triển.
Theo tinh thần của nghị quyết số 10 của Đảng, đến năm 2025, tỷ trọng đóng góp vào GDP của kinh tế tư nhân đạt khoảng 55.
Đến năm 2030 là đạt từ 60 đến 65%.
Mục tiêu này cho thấy vai trò quan trọng của kinh tế tư nhân trong nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa mà Đảng đã xác định.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý.
2020, tình hình giao thông cơ bản được đảm bảo, các số liệu đều giảm so với năm ngoái 2019.
Cụ thể từ ngày 23 tháng 1 đến ngày 29 tháng 1, tức từ ngày 29 Tết đến ngày mùng 5 Tết.
Toàn quốc xảy ra 198 vụ tai nạn giao thông, làm chết 133 người, bị thương 174 người.
So với 7 ngày Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, tai nạn giao thông giảm cả 3 tiêu chí, giảm 24 vụ, giảm 10,8.
Giảm 7 người chết, giảm 5%, giảm 38 người bị thương, giảm mười bảy.
Các địa phương có số người tử vong do tai nạn giao thông tăng cao là Bến Tre, Tây Ninh, Đồng Nai, Phú Thọ, Tiền Giang.
Đáng lưu ý, trong 7 ngày nghỉ Tết, trên đường sắt không xảy ra tai nạn giao thông.
Theo đánh giá từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, qua khám nghiệm hiện trường.
Nguyên nhân các vụ tai nạn giao thông do lái xe vi phạm nồng độ cồn có 4 vụ chiếm 2%, vi phạm phần đường chiếm 18.
Vi phạm tốc độ chiếm 6,8%, còn lại đang điều tra chưa rõ nguyên nhân.
Thời gian xảy ra các vụ tai nạn vẫn chủ yếu rơi vào khung giờ từ 18 h đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Và vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp trên các tuyến quốc lộ tại các vùng nông thôn.
Sau 7 ngày nghỉ Tết, ngày hôm nay 29 tháng 1, tức là ngày mùng 5 Tết Canh Tý.
Khá đông người dân từ các tỉnh đã trở lại thủ đô để chuẩn bị cho ngày làm việc đầu tiên của năm mới.
Tại một số tuyến đường cửa ngõ chính dẫn vào thành phố, lượng các phương tiện tham gia giao thông có chiều hướng gia tăng.
Tuy nhiên, các lực lượng chức năng đã có mặt ứng trực kịp thời, phân làn, phân luồng, hướng dẫn giao thông.
Không để tắc nghẽn xảy ra. Và sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Trạm thu phí km 6 cao tốc Nội Bài Lào Cai, lưu lượng phương tiện đã có sự gia tăng đột biến.
Trạm đã dành 8 làn thu phí cho các ô tô đi về hướng thủ đô Hà Nội.
Tuy nhiên, tại đây chỉ xuất hiện hiện tượng ùn ứ, các phương tiện vẫn di chuyển khá dễ dàng. Đơn vị đã chủ động xây dựng kế hoạch trước và trong.
Tết Nguyên đán thì đơn vị đã tiến hành trực 100% quân số và tất cả như những ngày cao điểm thì là đơn vị đã cắt cử các tổ tuần tra lưu động và xử lý các điểm nóng, đặc biệt là trạm chỗ khu vực thu phí. Thì cũng là sau khi nếu mà phát hiện ra là lượng xe ùn ứ tại trạm thu phí thì đơn vị đã chủ động phân làn phân luồng từ xa cho các IC trên để giảm tải ở chỗ khu vực thu phí. Tại cửa ngõ phía Nam, nút giao thông Pháp Vân Cầu Giẽ, các dòng phương tiện di chuyển theo hướng về nội thành tăng nhanh.
Tuy nhiên, tình hình giao thông tại nút giao này vẫn giữ được sự thông thoáng.
Đường vành đai 3 trên cao có tình trạng ùn ứ cục bộ theo chiều từ cầu Thanh Trì đi Mai Dịch.
Từ sớm, các lực lượng chức năng cũng đã có mặt để điều tiết giao thông.
Tình hình giao thông ngày hôm qua là ngày mùng 4 Tết âm lịch thì lượng người đổ về thành phố là rất đông.
Hôm qua có những cái sự ùn ứ về giao thông nhưng là phòng giao thông cũng như đội giao thông 14 đã chủ động phân luồng từ chiều đến đêm ngày hôm qua.
Lực lượng giao thông đã ổn định và đến chiều nay thì đến hiện tại thì lực lượng giao thông thì vẫn là rất là bình thường và chưa có vấn đề gì xảy ra phức tạp cả.
Vẫn nắm bắt được tình hình là từ giờ đến mùng.
10 hoặc đến rằm tháng Giêng thì lượng người đổ về thành phố rất đông.
Đội cảnh sát giao thông 14 đã bố trí 100% lực lượng trên tất cả các tuyến đường, các chốt cửa ngõ vào thủ đô để đảm bảo cho bà con về thủ đô một cách an toàn tuyệt đối.
Giao thông được thông suốt, một phần do có sự vào cuộc và chuẩn bị nhận định từ sớm của các lực lượng chức năng.
Và một phần cũng từ sự chuyển biến tích cực trong ý thức của người dân khi tham gia giao thông.
Tuy nhiên, trên tuyến cao tốc Nội Bài - Lào Cai, lực lượng chức năng vẫn phát hiện nhiều xe khách vi phạm luật giao thông đường bộ, đặc biệt là lỗi chở quá số người quy định.
Biết là phạm rồi nhưng mà bà con nó cứ trèo lên mà đi thì không biết làm nào.
Thôi thì rút kinh nghiệm ngày mai thì chở đúng số người.
Có lẽ mỗi người dân cũng cần phải thay đổi thói quen đi lại cũng như xây dựng những lộ trình di chuyển sao cho hợp lý để sau mỗi kỳ nghỉ lễ dài ngày.
Mỗi người có tinh thần sảng khoái, sức khỏe để bước vào ngày làm việc đầu tiên của năm mới thật nhiều thuận lợi.
Còn sau đây sẽ là ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Tây như Tiền Giang, Long An, Bến Tre.
Trong ngày nghỉ lễ cuối cùng, giao thông thông thoáng, người dân đi lại thuận tiện.
Theo đó, công an các địa phương đã thực hiện nghiêm chỉ đạo của Bộ Công an và phương án của Cục Cảnh sát Giao thông về phòng ngừa.
Giải quyết ùn tắc giao thông trên các tuyến đường.
Khu vực có nguy cơ xảy ra ùn tắc, nắm tình hình hoạt động lưu thông của phương tiện tại các trạm thu phí.
Cửa ngõ ra vào các thành phố lớn, nơi diễn ra các lễ hội đầu xuân để bổ sung các phương án, kế hoạch phù hợp với tình hình.
Huy động tăng cường các lực lượng cảnh sát khác và công an xã hỗ trợ lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện hướng dẫn, điều tiết giao thông.
Để làm tốt công tác điều tiết giao thông trong những ngày trước, trong, sau Tết.
Phía phòng cảnh sát giao thông đã nắm bắt tình hình về trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là các khu công nghiệp để biết được những ngày nghỉ của công nhân và ngày làm của công nhân.
Trên cơ sở đó đã làm tốt công tác tham mưu cho ban giám đốc xây dựng phương án.
Huy động tất cả các lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông và công an các huyện thành thị.
Để bố trí ở một số cầu hẹp, điểm nút thường xảy ra ùn tắc giao thông.
Đặc biệt là khu cầu Rạch Miễu để điều tiết giao thông.
Đặc biệt là chúng tôi phối hợp với công an các tỉnh đã phân luồng phân tuyến từ xa.
Đến giờ này thì tình hình ùn tắc giao thông kéo dài ở các nút và các điểm cầu hẹp thì không xảy ra.
Như mọi năm, trước và sau kỳ nghỉ Tết, tại các cửa ngõ của thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tuyến đường kết nối với Long An, Tiền Giang, Bến Tre sẽ diễn biến phức tạp.
Do người dân sẽ dồn về thành phố và các khu công nghiệp để trở lại làm việc, học tập.
Tuy nhiên do chủ động trước.
Trong ngày 29 tháng 1, tại những khu vực trọng điểm đã không xảy ra ùn tắc.
Di chuyển từ tuyến đường từ Cần Thơ về Bến Tre thì đường rất an toàn.
Giao thông, cảnh sát giao thông điều tiết xe rất an toàn.
Thật sự cũng nhờ mấy anh, mấy chú bên cảnh sát bên giao thông á.
Thì đứng ngay chốt thì nó cũng đỡ rất nhiều.
Đỡ hơn mọi năm.
Năm nay là rất là tốt là về vấn đề mà dạng ai cũng là biết lực là một.
Hai nữa là ai cũng là rất là sợ là có nồng cồn.
Cho nên năm nay là rất là tốt.
Không ai dám nhậu hết.
Ví dụ anh em vui á thì tổ chức ở nhà thôi.
Còn thôi nhờ cái vụ xe người thân, taxi, đó ôm.
Chứ không dám mà nắm xe mà tự lái.
Đa số người dân cũng phát biểu nói rằng Tết không dám nhậu nữa đâu.
Tại vì cái mức tiền phạt quá cao.
Người ta cũng sợ bớt cái tình trạng đó nhiều lắm.
Trong 6 ngày Tết, cảnh sát giao thông cả nước đã xử phạt 15.587 trường hợp.
Trong đó có 2.298 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Cả nước xảy ra 174 vụ tai nạn giao thông.
Làm 122 người chết, 150 người bị thương, giảm cả ba tiêu chí so với cùng kỳ năm 2019.
Trong ngày mai, ngày 30 tháng 1 và 2 ngày cuối tuần.
Người dân sẽ tiếp tục đổ về thành phố Hồ Chí Minh.
Do đó, các cửa ngõ và giao thông trọng điểm sẽ được tăng cường lực lượng cảnh sát giao thông.
Để điều tiết, phân luồng để người dân trở về thành phố an toàn.
Hưởng ứng chiến dịch Xuân Tình Nguyện 2020, ngày hôm nay 29 tháng 1.
Tức ngày mùng 5 Tết Nguyên đán, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với các nhà hảo tâm tổ chức phát nước uống miễn phí cho người dân.
Trở lại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đông Nam Bộ.
Để tiếp tục làm việc, học tập sau thời gian nghỉ Tết.
Cũng như mọi năm, sau khi nghỉ Tết, mọi người dân lại hối hả trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh Đông Nam Bộ để tiếp tục làm việc, học tập.
Những chai nước nghĩa tình như thế này đã hỗ trợ phần nào xua tan đi mệt mỏi.
Phục vụ chuyến đi đường dài được an toàn. Tôi ở dưới Cà Mau lên, tôi có đi ngang.
Con đường Mỹ Thuận là tôi có ghé đây thì thấy mấy chú công an ở đây là cũng như là cho nước giải khát cho chúng tôi rất mang ơn. Tôi cũng coi trên mà báo đài trên mạng vậy đó. Nhưng ngày nay là thật sự tôi mới thấy là mấy chú cho nước như vậy là tôi rất mang ơn mấy chú công an. Còn đây là năm thứ hai mà Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với các đơn vị khác tổ chức phát nước miễn phí cho người tham gia giao thông.
Trong thời gian trước và sau Tết Nguyên đán.
Theo kế hoạch, đoàn thanh niên công an tỉnh sẽ hỗ trợ phát nước miễn phí.
Trong 2 ngày 29 và 30 tháng 1.
Tức mùng 5 và mùng 6 Tết âm lịch tại vòng xoay thuộc xã Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long. Sau khi phát động chương trình thì các bạn đoàn viên thanh niên của Công an tỉnh đã tích cực hưởng ứng và tham gia rất là nhiệt tình, hăng hái, phát huy cái tinh thần xung kích của tuổi trẻ và thông qua.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì.
Phối hợp với công an huyện Điện Biên Đông và đội kiểm soát phòng chống ma túy.
Cục Hải quan tỉnh Điện Biên đang làm nhiệm vụ phát hiện một đối tượng nữ giới.
Đang tàng trữ một bọc giấy gồm 13 túi ni lông ma túy tổng hợp.
Được đối tượng treo ở khung xe máy.
Tại cơ quan công an, đối tượng Và Thị Máy sinh năm 1979.
Trú tại xã Na Ư, huyện Điện Biên, khai nhận đã mua số ma túy trên.
Của một đối tượng lạ mặt ở khu vực biên giới Việt Lào.
Đang trên đường mang vào nội địa để tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Vụ việc hiện đang được công an tỉnh Điện Biên tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Liên quan đến vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại một con hẻm.
Trên đường 121 ấp 5 xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi, tp Hcm.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Đến 20 giờ tối nay, Công an tp Hồ Chí Minh đang huy động lực lượng.
Để truy bắt nghi phạm gây ra vụ việc.
Ngay sau khi xảy ra án mạng, Ban giám đốc Công an Tp Hcm.
Đã chỉ đạo các lực lượng liên quan khẩn trương vào cuộc điều tra.
Làm rõ vụ việc từ lời khai các nhân chứng và trích xuất hình ảnh.
Camera an ninh tại khu vực, công an đã xác định được nghi can.
Gây ra vụ việc và đang huy động lực lượng truy bắt.
Trước đó vào khoảng 14 giờ chiều cùng ngày, sau khi nghe thấy.
Nhiều tiếng súng vang lên, người dân ở ấp 5, xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi.
Ra kiểm tra thì phát hiện nhiều người nằm gục gần chuồng bò.
Ở cuối hẻm cụt.
Các nạn nhân được đưa đi cấp cứu, tuy nhiên 4 người đã tử vong.
Một người bị thương nặng. Nguyên nhân vụ việc bước đầu được xác định.
Là có liên quan đến việc đánh bạc ngày Tết. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, như thường lệ, từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng Giêng âm lịch hàng năm.
Tại xã Đội Sơn, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam lại tưng bừng khai hội tịch điền.
Là một trong những lễ hội xuống đồng lớn nhất vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Lễ hội tịch điền mang nhiều ý nghĩa sâu sắc.
Phóng viên ANTV đã có mặt tại Đội Sơn để ghi nhận không khí.
Ngày đầu tổ chức lễ hội tịch điền năm nay.
Hàng nghìn người dân trong tỉnh Hà Nam và các tỉnh lân cận.
Đã gác lại công việc hàng ngày để đi xem hội tịch điền.
phóng viên antv đã có mặt tại đội sơn để ghi nhận không khí hàng ngày
Sơn nói riêng và nhân dân tỉnh Hà Nam nói.
phóng viên antv đã có mặt tại đội sơn để đi xem hội tịch điền
và t lawn cybersecurity công việc hàng ngày nuss metal hoặc cũng kết thúc tr google map
phóng viên antv đã có mặt tại đội sơn để đi xem hội tịch điền năm nay
phóng viên antv đã có mặt tại đội sơn để đi xem hội tịch điền năm nay
Trước, từ năm 2009 đến nay, lễ hội tịch điền Đội Sơn được tổ chức trang trọng vào ngày 7 tháng Giêng hàng năm.
Tịch điền lễ nghi thì đúng là đời Lê Đại Hành.
Thì ngài khi đấy giờ là ngài thắng được 10 quân đạo quân.
Hay là ngài nghĩ đến an ninh quốc gia thì là ngài dạy dân.
Để là khoanh vùng rồi là đắp đê, thế rồi là đào mương đào máng, rồi là cây lúa.
Thì đấy là cái ý nghĩa của nhà vua là muốn mở mang bờ cõi cho nhân dân được công ăn việc làm.
Cũng như là cái an ninh quốc phòng được tốt.
Năm 2020 là năm thứ 12 lễ hội được địa phương duy trì tổ chức.
Nhằm quảng bá với du khách thập phương về những giá trị văn hóa truyền thống độc đáo.
Năm nay cũng là năm đánh dấu quyết định thành lập thị xã Duy Tiên với 9 phường và 7 xã.
Đến thời điểm này, công tác chuẩn bị về điều kiện cơ sở vật chất, bố trí lực lượng đã được lên kế hoạch cụ thể.
Đảm bảo một mùa lễ hội đúng quy mô, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Thu hút đông đảo nhân dân.
Và khách thập phương đến tham gia chiêm bái. Lễ hội cày tịch điền thì vẫn được phục dựng và vẫn được tiếp tục được Tỉnh ủy, Ban dân tỉnh cho phép và thị xã tổ chức tại xã Tiên Sơn. Thì đến giờ phút này thì công tác chuẩn bị, mọi công tác chuẩn bị cũng đã hoàn tất, từ khâu chuẩn bị rồi các cái.
Lễ hội thì đến giờ phút này thì cơ bản đã hoàn thành. Lễ tịch điền mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc, nêu cao truyền thống tốt đẹp.
Của dân tộc Việt Nam.
Đó là từ vị vua đầu triều cũng như dân đều yêu mến làm việc.
Coi trọng nông nghiệp theo tinh thần thực túc binh cường, phát triển đất nước.
Vì vậy, việc phục hồi lễ hội này không chỉ nhằm ghi nhớ công lao của các bậc tiền nhân.
Tôn vinh nét đẹp văn hóa truyền thống mà còn phù hợp với chủ trương chính sách phát triển nông nghiệp.
Của Đảng, Nhà nước, một thế mạnh của nước nhà.